Sản phẩm gỗ của Việt Nam đã cải tiến nhiều, đa dạng về chủng loại, mẫu mã và đã có mặt trên 120 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Có thể thấy với nguồn tiềm năng này, ngành chế biến gỗ sẽ đem lại nhiều cơ hội cho Việt Nam.
Hiện nay cả nước có 1.200 doanh nghiệp chế biến gỗ, kinh doanh gỗ, trong đó trên 300 doanh nghiệp đã có hàng xuất khẩu, gồm doanh nghiệp nhà nước.
Doanh nghiệp cổ phần, doanh nghiệp liên doanh, doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài, doanh nghiệp tư nhân, đồ gỗ nội thất, bàn ghế ngoài trời.
Đồ gỗ mỹ nghệ, đồ gỗ kết hợp với các vật liệu khác, gỗ với song mây, sắt thép, đệm mút và các loại ván nhân tạo, ván răm, ván sợi.
Những sản phẩm này đã có mặt tại nhiều vùng lãnh thổ trên thế giới, trong đó đặc biệt tập trung tại ba thị trường là Hoa Kỳ, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đây là một thành công lớn của ngành gỗ và lâm sản khi mà Việt Nam vẫn đang phải nhập khẩu tới 80.
Nguyên liệu. Hiện nay tiêu dùng đồ gỗ trên toàn cầu trong năm 2015 là 467,7 tỷ đô la. Thì cái sản phẩm đồ gỗ của Việt Nam đưa ra thị trường chỉ chiếm có khoảng 1,
Như vậy xuất phát điểm của chúng ta còn rất là thấp, dư địa phát triển và để xuất khẩu của chúng ta về cái ngành nội thất này ở trên toàn cầu.

Hiện nay, đồ gỗ Việt Nam đã chiếm được những thị trường trọng điểm của thế giới và thị phần cũng ngày càng tăng, giá trị xuất khẩu tăng 30 đến 40% một năm.
Nhưng phải thừa nhận rằng các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ của Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế, năng lực từng doanh nghiệp còn yếu, quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ.
Việc tổ chức liên kết hợp tác sản xuất giữa các doanh nghiệp lại chưa được triển khai, đặc biệt khi hiện nay nhiều hiệp định thương mại đã được ký kết.
Bên cạnh các thuận lợi thì những khó khăn sẽ luôn song hành. Việt Nam này cần làm rất rất rất nhiều việc phải làm. Rất rất nhiều phải làm. Thứ nhất, quan trọng nhất lúc này là gì? Là đào tạo nguồn nhân lực trong ngành gỗ. Tôi cho cái đây quan trọng nhất. Cái nguồn nhân lực ngành gỗ hiện nay rất hạn chế. Cái thứ hai nữa là cái đội ngũ gọi là cán bộ trung gian trong ngành gỗ hiện nay cũng rất hạn chế. Và cái thứ ba là tính chuyên nghiệp của công nhân chúng ta cũng rất hạn chế.
Tại hội thảo ngành công nghiệp chế biến gỗ, mở rộng cơ hội xuất khẩu.
Các chuyên gia trong ngành đã thẳng thắn nhìn nhận.
Về những thực trạng mà ngành đang gặp phải, đồng thời đưa ra những kiến nghị để tận dụng được nguồn tài nguyên sẵn có, tạo đà phát triển cho ngành chế biến gỗ.